Thưa quý vị, những ngày tới, thời tiết tại các tỉnh miền Bắc không có sự biến động lớn.
Trạng thái thời tiết chủ đạo đó là ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ, trưa chiều trời nắng.
Trời rét về đêm và sáng, vùng núi có nơi xảy ra rét đậm rét hại.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là từ 12 đến 23 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Cũng phổ biến là ít mưa, sáng sớm có sương mù nhẹ.
Trời rét với mức nhiệt giao động ở ngưỡng là 11 hai mươi ba độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm khá lớn.
Vì vậy mà quý vị và các bạn cần đảm bảo giữ ấm cơ thể vào thời điểm đêm và sáng.
Ngoài ra độ ẩm vào trưa chiều ở mức thấp dẫn đến nguy cơ cháy nổ khá cao.
Người dân cần hết sức lưu ý.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh.
Phổ biến là ít mưa, trời rét về đêm và sáng.
Trong đó phần Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn chịu tác động của đới gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Nên vẫn có mưa rào rải rác nhưng với lượng không đáng kể.
Nên nhiệt độ trên toàn khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Giao động trong khoảng là 12 đến 23 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Vẫn có mưa rông rải rác trong 3 ngày tới.
Với mức nhiệt là 18 hai mươi năm độ, trời xe lạnh vào đêm và sáng.
Phần còn lại từ Phú Yên đến Bình Thuận.
Chỉ có mưa rông vài nơi với mức nhiệt độ cao hơn đôi chút.
Ở mức là 20 đến 29 độ.
Vùng cao Tây Nguyên do chưa có hình thế.
Gây mưa nào tác động.
Nên thời tiết trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Phổ biến là ít mưa, ngày nắng với mức nhiệt ngày đêm.
Là từ 15 đến 29 độ, đêm và sáng trời rét.
Các tỉnh thành Nam Bộ.
Về đêm và sáng thì trời xe lạnh.
Ít mưa, ban ngày có nắng.
Với nhiệt độ ban trưa tăng lên mức là 29 ba mươi hai độ.
Do ít mưa kết hợp với độ ẩm lúc trưa chiều hạ xuống thấp.
Nên nguy cơ cháy nổ tại đây cũng ở mức cao.
Quý vị và các bạn cần hết sức đề phòng.